Trong ngày mai ở khu vực Trung Du, Đồng Bằng và ven biển của Bắc Bộ có mưa vừa mưa to.
Cục bộ có mưa rất to và rông.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Riêng Quảng Ninh có nơi trên 200 mm.
Nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Sang ngày mùng 3 và ngày mùng 4, khi hội tụ gió đông suy yếu.
Thì mưa sẽ giảm nhanh ở trên khu vực.
Cùng với đó, nhiệt độ cũng sẽ tăng nhẹ, phổ biến là 29 ba mươi hai độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ có mưa ít hơn.
Riêng tại Nam Sơn La, Hòa Bình sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Sau đó mưa trên khu vực cũng giảm dần trong ngày mùng 3 và mùng 4.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là 29 cho đến 32 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ở phần phía Bắc.
Tiếp tục còn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa trong ngày hai tháng 10, phía Nam sẽ có mưa ít hơn.
Sau đó từ ngày mùng 3 mưa cũng có xu hướng giảm.
Sau đó sẽ tăng trở lại trong ngày mùng 4.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới sẽ phổ biến là 29 cho đến 32 độ.
Lui xuống khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, những ngày tới thời tiết được dự báo.
Liên tục có khả năng lặp lại mưa rào và rông, vẫn có nơi có mưa với lượng khá.
Tuy nhiên thời gian mưa thì không kéo dài trong ngày, chủ yếu xảy ra về thời điểm chiều tối và tối.
Trưa chiều vẫn có những khoảng nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Tại Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới cũng có xuống giảm mưa.
Cả về diện và lượng.
Mưa rông còn xuất hiện nhiều trong ngày mùng 2 với nhiều điểm có mưa vừa mưa to.
Về tối đêm và sáng sớm.
Tuy nhiên, sang tới ngày mùng 3, mùng 4, mưa sẽ giảm bớt.
Nhiệt độ ổn định, cao nhất là 27 ba mươi độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông nhiều nơi, có nơi có mưa vừa, mưa to trong ngày mai.
Tập trung về tối, đêm và sáng sớm.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới sẽ là 29 ba mươi hai độ.